Công an huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi đang điều tra xử lý 8 đối tượng tham gia chém học sinh thương tích trước cổng trường.
Trước đó do mâu thuẫn, Phạm Văn Thư, 15 tuổi ở thị trấn Chợ Chùa, huyện Nghĩa Hành cùng với 7 đối tượng khác mang hung khí.
Bao gồm 5 con dao phay, điều khiển xe máy đến trước cổng trường Trung học phổ thông Nguyễn Công Phương.
Ở huyện Nghĩa Hành để chém một thiếu niên 16 tuổi ở xã Hành Dũng, huyện Nghĩa Hành bị thương tích nặng.
Công an huyện đã nhanh chóng triển khai lực lượng truy xét các đối tượng trên ngay sau đó.